Tại tỉnh Vĩnh Phúc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đồng thời là trưởng tiểu ban kinh tế xã hội.
Của Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng đã tham dự phiên họp lần thứ ba của tổ biên tập thuộc tiểu ban.
Đây là bộ phận chịu trách nhiệm chính trong việc dự thảo chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Từ năm 2021 đến năm 2030 và phương hướng phát triển kinh tế xã hội từ năm 2021 đến năm 2025.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, quy mô của nền kinh tế Việt Nam hiện nay không hề nhỏ.
Vì thế, các thành viên của tổ biên tập cần phải nghiên cứu và đưa ra được những phương hướng phát triển mới cho đất nước.
Theo tinh thần đổi mới sáng tạo để đất nước tận dụng được thời cơ phát triển bứt phá và bền vững trong những năm tới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu tổ biên tập cần phải đưa ra được những phương hướng.
Để bảo đảm môi trường hòa bình và ổn định cho đất nước, vì nếu không thì đất nước không thể phát triển được.
Thủ tướng nhấn mạnh, dù dự thảo chiến lược và phương hướng phát triển của 10 và 5 năm tới sẽ còn được cho ý kiến và hoàn thiện.
Nhưng dự thảo tới đây phải có nội dung mới, sáng tạo sâu sắc và tinh túy nhất để trình lên tiểu ban kinh tế xã hội vào đầu tháng 8 tới.
Để cho ý kiến trước khi trình Bộ Chính trị.
Vì thế, Thủ tướng yêu cầu tổ biên tập cần phải suy nghĩ sâu sắc, trăn trở từng câu từng chữ, nhất là những điểm mới, điểm đột phá.
Chứ không sao chép lại các văn kiện trước đây.
Tất cả là nhằm phát huy tinh thần đại đoàn kết dân tộc, ý chí tự lực tự cường nhằm xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ.
Kiên quyết, kiên trì bảo vệ độc lập chủ quyền, giữ vững môi trường hòa bình và bảo vệ vững chắc toàn vẹn lãnh thổ Tổ quốc.